Làm nhiệm vụ ở huyện đảo Trường Sa, ngoài các chiến sĩ hải quân còn có những người lính radar thuộc lực lượng phòng không không quân.
Các trạm radar được coi như những mắt thần giữa lòng Biển Đông, kịp thời phát hiện các mục tiêu lạ khi vào vùng trời của Việt Nam.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại trạm radar trên đảo Nam Yết.
Những tín hiệu cho thấy đang có mục tiêu lạ vào vùng trời Trường Sa của Việt Nam.
Thông tin ngay lập tức được chuyển về sở chỉ huy, các thông số về máy bay được cập nhật trên màn hình thu thập tình báo.
Bản tiêu đồ sẽ xác định chính xác mục tiêu, phương vị cự ly hoạt động.
Với nhiệm vụ quản lý và phát hiện chặt chẽ các hoạt động bay của các tốp hàng không dân dụng cũng như các hoạt động về tình hình trên không, trên biển của nước ngoài ở hoạt động khu vực quần đảo Trường Sa. Song song bên cạnh đó, chúng tôi thường xuyên phối hợp chặt chẽ với lực lượng đóng quân trên đảo để phối kết hợp duy trì và giữ vững phòng thủ đảo thành thế trận vững chắc. Triển khai chiến đấu trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt, cuộc sống còn nhiều khó khăn.
Nhưng những chiến sĩ radar luôn phát huy trách nhiệm vượt qua mọi khó khăn gian khổ, bám máy, bám đài để phát hiện tất cả các mục tiêu.
Ngày mình mở máy khi có những máy bay, những mục tiêu bay trên không xuất hiện đi qua trong cái khu vực quan sát của mình.
Thì đài của mình nó sẽ hệ thống thu phát và các hệ thống khác nó sẽ làm việc để thu và xử.
Lý tín hiệu để mình phát hiện được đây là xác định được đâu là cái mục tiêu thật, đâu là mục tiêu giả.
Xác định được đâu là những tốp hàng không dân dụng hoặc là các máy bay quân sự, vân vân, tất cả các loại.
Hiện sư đoàn 377 thuộc Quân chủng Phòng không Không quân đảm nhận nhiệm vụ bảo vệ vùng trời khu vực Nam Trung Bộ và huyện đảo Trường Sa.
Các trạm radar này đều đóng quân ở các vị trí quan trọng, đảm bảo trùm kín lưới trời trên không gian huyện đảo Trường Sa.
Và giao thoa.
Cùng các cánh sóng của những trạm radar từ đất liền, vượt qua khó khăn gian khổ.
Những chiến sĩ radar đang góp phần cùng quân dân Trường Sa quản lý và bảo vệ vững chắc chủ quyền vùng trời, vùng biển thiêng liêng của Tổ quốc.